Thưa quý vị, hiện nay tình trạng học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông đường bộ diễn ra khá phổ biến trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Không chỉ những lỗi cơ bản như là không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang, nhiều trường hợp học sinh thích thể hiện bản thân bằng việc nẹt pô, lạng lách, đánh võng, bốc đầu gây nguy hiểm cho bản thân và những người tham gia giao thông khác.
Từ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, một số trường vẫn duy trì học tập trung.
Nhiều em học sinh đã bất chấp quy định vẫn sử dụng phương tiện là xe máy, xe đạp điện đến trường.
Đầu giờ buổi sáng hay sau mỗi giờ tan học, không quá khó để bắt gặp trên đường những hình ảnh học sinh vô tư điều khiển xe mô tô, xe đạp điện, xe máy điện không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang, phóng nhanh, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Điểm đáng chú ý, một số trường hợp còn tháo bỏ hoặc dùng khẩu trang che biển số xe để đối phó với cơ quan chức năng. Qua công.
Tác xử lý nghiêm của lực lượng cảnh sát giao thông thì trong những ngày vừa qua chúng tôi theo dõi thì cái số đối tượng này đã giảm và hiện tượng học sinh và thanh thiếu niên tham gia giao thông đã có ý thức cao hơn trong cái việc tham gia giao thông trên đường bộ.
Chỉ trong thời gian ngắn, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an các huyện, thành phố đã phát hiện và lập biên bản trên 10 trường hợp, tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định.
Và mời giáo viên chủ nhiệm của các học sinh vi phạm chứng kiến.

Đường bộ năm 2018 quy định cho phép người từ 16 tuổi trở lên được điều khiển xe mô tô dưới 50 phân khối tham gia giao thông.
Từ 18 tuổi trở lên mới được điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên và phải có giấy phép lái xe.
Cũng vì vậy, nhiều gia đình đã chọn mua các loại xe mô tô, xe máy điện dưới 50 phân khối cho con em của mình.
Do luật cho phép người điều khiển xe gắn máy có dung tích xi lanh dưới 50 phân khối không cần giấy phép lái xe.
Nghĩa là không qua đào tạo, sát hạch nên các em chưa được đào tạo kỹ năng lái xe, kỹ năng xử lý các tình huống.
Chưa được tìm hiểu luật giao thông đường bộ.
Nên tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Về công tác tuyên truyền trong thời gian vừa rồi do dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp.
Do vậy là để tập trung cái học sinh để là làm công tác tuyên truyền của lực lượng chức năng thì là gặp khó khăn.
Do không tập trung được học sinh để đến các trung tâm trường học để phổ biến tuyên truyền quy định về trật tự an toàn giao thông.
Theo thống kê.
từ năm hai nghìn mười chín
Năm 2021 đến nay, Công an thành phố Bắc Kạn đã phát hiện xử lý gần 100 trường hợp thanh thiếu niên.
Học sinh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, 64 trường hợp vi phạm trong lứa tuổi từ 14 đến 16 tuổi. Cháu không nên đi với tốc độ cao như thế. Và thấy cảnh sát giao thông thì cũng không nên trốn tránh.
Để phòng ngừa và ngăn chặn các hành vi vi phạm trên.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng chức năng và nhà trường là chưa đủ.
Mà cần có sự vào cuộc quyết liệt của các bậc phụ huynh học sinh.
Gia đình cần nêu cao trách nhiệm trong việc quản lý phương tiện.
Giáo dục ý thức chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Kiên quyết không giao phương tiện cho con em của mình khi chưa đủ tuổi.
Chưa đủ điều kiện theo quy định để đảm bảo an toàn cho bản thân và cho những người xung quanh.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.